Kỳ họp thứ 5 Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 9 đã có phiên chất vấn lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phiên chất vấn xoay quanh việc thực hiện quy hoạch phát triển nông nghiệp trên địa bàn thành phố.
Về cơ giới hóa nông nghiệp, sử dụng đất nông nghiệp, kết nối chuỗi sản phẩm.
Phát triển hợp tác xã nông nghiệp để bảo đảm chất lượng nông sản của thành phố.
Tăng giá trị gia tăng cho nông sản bằng chuyển giao công nghệ.
Tại phiên chất vấn, các vấn đề các đại biểu đặt ra đang được cử tri quan tâm như.
Do nông nghiệp, thành phố dựa vào khoa học kỹ thuật.
Vậy thành phố phối hợp với các tỉnh thành ứng dụng khoa học công nghệ trong nông nghiệp như thế nào?
Vấn đề phát triển du lịch trong nông nghiệp, vì sao diện tích muối ở Cần Giờ giảm mạnh?
Đại biểu hôm nay cũng đã có nhiều cái giải pháp để làm sao mà nông nghiệp thành phố Hồ Chí Minh phát triển bền vững hơn nữa.
Ví dụ như cái việc mà xuất khẩu cho heo, ví dụ như cái việc mà nông sản.
Rồi ví dụ như là thủy sản, là rất là nhiều cái vấn đề đã được đưa ra và chúng tôi cũng rất là kỳ vọng.
Rằng là sau cái buổi họp này, Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng sẽ có nhiều cái ghi nhận.
Để cải thiện và làm tốt hơn cái vai trò của mình đối với việc kinh tế thành nông nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh.
Trả lời những vấn đề được đại biểu đặt ra, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đến năm 2016, giá trị sản xuất nông nghiệp trên mỗi hectare đạt 410 triệu đồng.
Vượt xa số kỳ vọng theo kế hoạch ban đầu là 300 triệu đồng một hectare.
Nhiều chính sách được ban hành.
Hỗ trợ lãi suất cho đầu tư vào nông nghiệp.
Ứng dụng nông nghiệp công nghệ cao, thực hành sản xuất tốt, cơ giới hóa.
Vấn đề nông nghiệp thì không riêng gì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn.
Với trách nhiệm quản lý của mình mà nó còn liên quan đến một số các sở ngành khác.
Và đặc biệt là vấn đề mà đại biểu đặt ra.
Ví dụ như vấn đề chiến lược đối với quy hoạch phát triển ngành nông nghiệp.
Ví dụ như là tăng cái giá trị gia tăng trên một cái diện tích đất trong sản xuất nông nghiệp.
Hay là vấn đề chuyển đổi cái cơ cấu của nông nghiệp, hay là vấn đề tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Thì tôi nghĩ rằng liên quan tới rất nhiều vấn đề các sở khác.
Trước đó, nhiều vấn đề khác được các đại biểu Hội đồng Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh nêu ra.
Tại phiên chất vấn về cơ chế chính sách nào để hỗ trợ nông dân và giúp tiêu thụ nông sản ra sao.
Bởi tình hình được mùa mất giá.